Thưa quý vị, ý thức chấp hành khi tham gia giao thông luôn là câu chuyện muôn thuở.
Những ngày lễ lớn, chứng kiến các vụ tai nạn giao thông cũng là lúc chúng ta thấy rõ ý thức chủ quan của những người điều khiển phương tiện, đặc biệt là bộ phận giới trẻ.